Ngày 7 tháng 7 tại khu du lịch Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức khai mạc Liên hoan du lịch Mẫu Sơn năm 2000.
Các hoạt động diễn ra trong khuôn khổ liên hoan bao gồm nhiều tiết mục biểu diễn nghệ thuật hấp dẫn với sự tham dự của các đội văn nghệ quần chúng, nghệ nhân đến từ các huyện, thành phố trong tỉnh.
Điểm mới của liên hoan năm nay là ban tổ chức đưa thêm các nội dung thả diều, dù lượn và trưng bày ảnh đẹp về khu du lịch Mẫu Sơn.
Liên hoan khu du lịch Mẫu Sơn là cơ hội tốt để Lạng Sơn tiếp tục quảng bá tiềm năng, thế mạnh du lịch của tỉnh nói chung và du lịch Mẫu Sơn nói riêng, đồng thời tạo điều kiện giao lưu, trao đổi kinh nghiệm trong công tác du lịch.
Liên hoan cũng là dịp để các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân tìm hiểu cơ hội đầu tư, giao lưu hợp tác kinh tế.